Tội phạm cướp giật tài sản ngày càng manh động. Dù bạn đang đi trên đường hay ở nhà.
Đi trốn đông người cũng như chỗ vắng vẻ, nguy cơ bị cướp giật của bạn cũng khá cao.
Sử dụng xe máy, mang theo hung khí nguy hiểm, đánh đập, cướp xe máy của người đi đường đem bán lấy tiền tiêu xài.
Nhóm gần 13 đối tượng tuổi đời từ 15 đến 20 ở địa bàn huyện Cẩm Giàng, Nam Sách, thành phố Hải Dương.
Đã bị công an huyện Gia Lộc phối hợp với công an thành phố Hải Dương bắt giữ.
Chủ mưu cầm đầu là các đối tượng Hoàng Văn Hiền, Lê Anh Tuấn, cùng sinh năm 2005.
Nguyễn Anh Tú, Lê Văn Trung cùng sinh năm 2003, Nguyễn Đức Kiên sinh năm 2006, tất cả đều ở thành phố Hải Dương.
Tối ngày 11 tháng 2 năm 2023.
Hiền và anh Tuấn cùng một số đối tượng chủ mưu trong nhóm đã rủ rê lôi kéo được hơn chục đối tượng đi xe máy.
Mang theo hung khí nguy hiểm như kiếm, dao găm, tuyếp sắt, gậy rút, đi về địa bàn thị trấn Gia Lộc.
Trên đường đi, các đối tượng cầm hung khí mang theo khua khoắng gây náo động tại thị trấn Gia Lộc.
Khi đến đoạn cây xăng Tân Bình thuộc thôn Lãng Xuyên, xã Gia Tân, huyện Gia Lộc, phát hiện hai thanh niên đi xe máy.
Cả nhóm đã đuổi theo.
Khi đuổi đến cổng chào huyện Gia Lộc, nhóm của Hiền đã sử dụng hung khí mang theo đánh đập, làm trọng thương hai thanh niên này.
Một trong hai thanh niên bị đuổi đánh đã phải quỳ xuống xin tha. Nhóm của Hiền mới buông tha không đánh tiếp nữa.
Sau đó, nhóm của Hiền đã lấy phương tiện của nạn nhân rồi đem bán cho đối tượng Cao Hòa An với giá 5,5 triệu đồng.
Có tiền, Hiền tự chia cho mình 1,5 triệu đồng, một số đối tượng còn lại trong nhóm gồm Tuấn.
Tú, Kiên, Trung được Hiền chia cho mỗi người 1 triệu đồng.
Sau khi nhận được trình báo của bị hại, Công an huyện Gia Lộc đã phối hợp với Công an thành phố Hải Dương vào cuộc điều tra.
Đồng thời triệu tập bắt giữ các đối tượng liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Có những đối tượng mới đang trong ngồi trên ghế nhà trường, tuổi đời còn rất nhỏ.
Nhưng đã có những cái thực hiện cái hành vi phạm tội hết sức manh động và thực hiện đến cùng. Và
Trong đêm thì đã sau khi mà cướp được chiếc xe máy của bị hại thì đã đưa lên bệnh viện Nhi Hải Dương và tháo biển số nhằm che giấu vết để sau đó tiêu thụ tại Quyết Thắng, thành phố Hải Dương. Thì với cái sự tập trung cao độ thì đến nay lực lượng công an huyện Gia Lộc cũng đã tiến hành củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ đối với các hành vi.
Ba đối tượng trong đó có hành vi cướp tài sản, đối tượng ở Quyết Thắng, thành phố Hải Dương.
Đã làm rõ đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội có.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được tin báo tại nhà của bà Lê Thị Thiệt, 51 tuổi.
Ở phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ xảy ra vụ cướp tài sản táo tợn.
Một nhóm đối tượng đã đột nhập vào nhà dùng roi điện, bình xịt hơi cay đe dọa giết bà Thiệt.
Rồi cướp đi một số lượng lớn tài sản của gia đình.
Thời điểm này, bà Thiệt ở nhà một mình.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Truy bắt các đối tượng gây án.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an thị xã Buôn Hồ.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định các đối tượng hoạt động hết sức tinh vi, chúng dùng khăn bịt mặt đột nhập từ phía sau vào.
Sau đó rồi thực hiện.
Cái hành vi khống chế đối với lại chủ nhà và cướp tài sản, sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận định để đối tượng thực hiện được cái hành vi này thì chúng đã có cái sự thăm dò từ trước.
Và khả năng là đã có cái bàn bạc thống nhất và để mà thực hiện hành vi phạm tội.
Chỉ sau 4 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã bắt giữ thành công ba đối tượng gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Đó là Nguyễn Văn Giáp, 28 tuổi.
Trú tại xã.
Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phạm Minh Cường, 28 tuổi.
Trú tại phường Thiện An, thị trấn Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Và Trần Vương Trọng Nghĩa, 27 tuổi.
Trú tại xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền và vàng là tăng vật của vụ án.
Các đối tượng khai nhận đã theo dõi nhà bà Thiệt từ nhiều ngày trước.
Và nắm chắc quy luật sinh hoạt của gia đình.
Để đột nhập trộm cắp tài sản.
Các đối tượng thuê xe ô tô đi từ thành phố Buôn Ma Thuột đến địa điểm gây án.
Tại đây, Cường ở lại trong xe ô tô chờ sẵn.
Còn Giáp và Nghĩa đột nhập vào nhà, tháo lấy hệ thống camera an ninh.
Và dùng hung khí đe dọa giết bà Thiệt cướp tài sản.
Chép đi lục lọi phòng này phòng kia, xong rồi chạy ra chỗ em thì.
Có thấy bà chủ nhà đang mở cửa từ phòng khác ra.
Riêng em thì có cầm một roi điện nhưng mà không có dí.
Còn Giáp có cầm roi điện dí vào người bà.
Lúc đó bà chủ nhà nói là đừng có làm gì cô, đừng có làm gì hết.
Để cô lấy tiền cho.
Xong rồi dắt em với dép vô trong phòng và lấy tiền.
Sau khi mà bà chủ nhà lấy tiền ra thì Giáp bỏ vô giỏ hết.
Xong rồi giáp quấn băng keo mấy vòng bà đã vùng ra được.
Xong rồi dép quấn quấn vô chân.
Xong rồi hai tụi em bỏ chạy ra ngoài.
Sau đó thì anh Cường kêu em.
Lấy tiền ra chia đi.
Cường là đối tượng có một tiền án 15 năm tù giam về tội giết người.
Giáp và Nghĩa, mỗi người có 4 tiền án cùng với tội trộm cắp tài sản.
Cả ba đối tượng quen biết với nhau trong trại giam.
Trong đó, Giáp mới ra tù được 5 tháng.
Khi gặp phải các tình huống như bị cướp tấn công, lấy tài sản.
Việc bản thân cần làm nhất là giữ được bình tĩnh.
Đồng thời hô hoán thật to để nhờ sự giúp đỡ từ những người xung quanh.
Chứ không nên đuổi theo vì sẽ gây mất an toàn cho chính bản thân.
Sau đó, hãy báo cho lực lượng chức năng gần nhất để nhờ phối hợp tìm bắt cướp.
Trong mọi trường hợp, hãy đảm bảo bạn thật an toàn.
Tức là bảo toàn được tính mạng của mình.
Bởi những tên cướp luôn phòng thân bằng hung khí.
Do đó, đừng cố giành giật lại đồ với chúng.
Lúc này, bạn đừng xem trọng số tài sản của mình mà hãy xem như của đi thay người.